Thưa quý vị và các bạn, vừa qua Ban chỉ đạo Tây Nam Bộ đã làm việc với ngài Greg Chittick.
Đại sứ Australia tại Việt Nam và ngài Christian Berger, Đại sứ Cộng hòa Liên bang Đức tại Việt Nam.
Về các vấn đề hợp tác giữa Ban chỉ đạo Tây Nam Bộ với chính phủ hai nước Australia và Cộng hòa Liên bang Đức.
Thời gian qua, chương trình quản lý vùng biển thông qua hỗ trợ của Tổ chức Hợp tác Phát triển Đức.
Đã hỗ trợ một số địa phương ven biển ở đồng bằng sông Cửu Long chống chịu với biến đổi khí hậu.
Bằng nhiều mô hình nông nghiệp, bảo vệ vùng ven biển, quản lý nước, quản lý ngân sách rất hiệu quả.
Trong nhiều năm qua, đồng bằng sông Cửu Long cũng được hưởng lợi từ các chương trình, dự án hợp tác.
Rất thiết thực của chính phủ Úc trong các lĩnh vực giáo dục, giảm nghèo, y tế.
Năng lực ứng phó biến đổi khí hậu của người dân, thúc đẩy bình đẳng giới.
Hai đại sứ mong muốn Ban chỉ đạo Tây Nam Bộ sẽ tiếp tục làm việc với các nhà tài trợ.
Để có thể đưa ra những dự án hợp tác tương tự như đã hợp tác với Úc và Đức.
Đồng thời, đây là dịp để các nhà tài trợ tìm hiểu thêm về chiến lược.
Kỹ thuật phát triển kinh tế của khu vực Tây Nam Bộ trong bối cảnh biến đổi khí hậu.
Những thách thức, khả năng chống chịu của vùng cũng như những giải pháp cho các thách thức này.